Xin kính chào quý vị và các bạn.
Tình trạng nắng nóng ở Bắc Bộ vẫn tiếp tục duy trì cho đến hết ngày mai.
Nhưng cường độ sẽ giảm hơn.
Nắng nóng gay gắt và đặc biệt gay gắt chỉ còn xảy ra tại khu vực Tây Bắc.
Với mức nhiệt có nơi là trên 40 độ.
Các khu vực khác thì có nắng nóng nhẹ với nhiệt độ cao nhất chỉ ở khoảng là 33 đến 36 độ.
Đối với các tỉnh miền Trung, vùng áp thấp nóng từ phía Tây kết hợp với hiệu ứng phơn.
Duy trì nắng nóng gay gắt và đặc biệt gay gắt tại các tỉnh.
Từ Thanh Hóa cho đến khu vực Phú Yên với nhiệt độ cao nhất là 35 ba mươi tám độ.
Có nơi là trên 39 độ.
Khu vực từ Khánh Hòa đến Ninh Thuận, Bình Thuận thì do nằm xa vùng tác động.
Và thấp nóng từ phía Tây nên cường độ nắng không mạnh như các tỉnh phía Bắc.
Nhiệt độ cao nhất chỉ ở mức là 31 ba mươi bốn độ, có nơi cao hơn.
Khu vực Tây Nguyên và Nam Bộ trong ngày mai còn xảy ra nắng nóng.
Riêng tại khu vực miền Đông của Nam Bộ thì có nắng nóng gay gắt.
Với nhiệt độ phổ biến là 34 ba mươi bảy độ, có nơi là trên 37 độ.
Chiều tối và tối có mưa rào và rông rải rác.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc sét và gió giật mạnh.
Xin chuyển sang thông tin về vùng áp thấp nhiệt đới trên Biển Đông.
Sáng nay, vị trí trung tâm vùng áp thấp nhiệt đới cách đảo song tử Tây của Việt Nam.
Khoảng 400 km về phía đông đông nam.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm áp thấp nhiệt đới mạnh cấp 6.
Tương đương sức gió là 39 49 km một giờ, giật cấp.
Trong 2 đến 3 ngày tới, áp thấp nhiệt đới di chuyển chủ yếu theo hướng Tây Tây Bắc.
Và Tây Bắc với cường độ ít thay đổi.
Vùng biển phía đông khu vực giữa và Nam Biển Đông.
Bao gồm cả vùng biển quần đảo Trường Sa có gió mạnh cấp 6, giật cấp 8.
Sóng biển cao từ 2 đến 3 mét, biển động.
Khu vực Bắc Biển Đông, bao gồm vùng biển quần đảo Hoàng Sa.
Có mưa vài nơi, gió đông nam cấp 4, cấp 5, biển bình thường.
Nhiệt độ tại cả hai quần đảo Hoàng Sa và Trường Sa đều ở mức là 26 đến 32 độ.
Khu vực thủ đô Hà Nội, mây thay đổi, đêm không mưa, ngày nắng nóng.
Gió đông nam cấp 2, cấp 3.
Nhiệt độ từ 25 đến 35 độ.